Theo thông tin từ Bộ Y tế, vào tối qua mùng 3 tháng 1, Việt Nam đã phát hiện thêm 4 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Gồm tại Hải Dương 1, Hải Phòng 1 và Thanh Hóa 2, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Cụ thể, thì Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương xác nhận kết quả giải trình tự gen của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Đối với mẫu bệnh phẩm Hải Dương gửi lên có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 chủng Omicron.
Như vậy là đến nay Việt Nam đã ghi nhận 24 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.